Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật của Đảng năm 2000.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự hội nghị. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phạm Minh Chính.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Lương Cường, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Năm 2018, với phương châm kiểm tra giám sát không có vùng cấm, không có ngoại lệ, cấp ủy tổ chức Đảng và Ủy ban kiểm tra các cấp.
Đã tiến hành kiểm tra trên 14 vạn tổ chức đảng và hơn 30 vạn đảng viên, giám sát trên 6 vạn tổ chức đảng và hơn 17 vạn đảng viên.
Thi hành kỷ luật trên 4 tổ chức đảng và hơn 17 đảng viên.
Đặc biệt, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết liệt chủ động kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm, làm rõ nhiều vi phạm rất nghiêm trọng, quyết định kỷ luật và đề nghị Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thi hành kỷ luật nghiêm minh nhiều cán bộ cấp cao thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý, bảo đảm công minh, chính xác, kịp thời, thấu tình, đạt lý.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao các cấp ủy, tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp.
Đã nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của Trung ương, tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Đồng thời, chủ động tích cực thực hiện nhiệm vụ theo quy định của điều lệ Đảng.
Công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng của cấp ủy, tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp có chuyển biến tích cực.
Được tiến hành chủ động hơn, có trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào đối tượng, lĩnh vực, địa bàn nhạy cảm.
Dễ phát sinh tiêu cực và những cái vi phạm pháp luật, cũng như những vấn đề bức xúc mà cán bộ, đảng viên và nhân dân quan tâm.
Kết luận đã làm rõ nhiều vi phạm, đã quyết định hoặc là đề nghị thi hành kỷ luật nghiêm minh, chính xác, kịp thời.
Đối với nhiều tổ chức và cá nhân vi phạm.
Và có thể nói rằng những cái kiến nghị, đề nghị, kết luận của kiểm tra thì gần như là theo thẩm quyền.
Của các.
Ủy các cấp thì đều được nghĩa là sự đồng thuận cao.
Tất cả các cái kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương mà đề nghị ra Bộ Chính trị, Ban Bí thư là Ban Chấp hành Trung ương vừa rồi.
Thưa các đồng chí là sự đồng thuận rất là cao trong nội bộ Đảng ta.
Và khi chúng ta công bố ra nhân dân, nhân dân cũng cảm thấy là nó đúng mức, đúng người, đúng tội.
Tuy nhiên, trước tình hình vi phạm của tổ chức Đảng, của cán bộ, đảng viên, nhất là tình trạng suy thoái về đạo đức.
Lối sống, vi phạm nguyên tắc tập.
Trung dân chủ, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị cấp ủy, tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp tiến hành mạnh mẽ hơn.
Quyết liệt hơn công tác kiểm tra, giám sát, kiên quyết, kiên trì, không được tự thỏa mãn với những kết quả đã đạt được.
Đảng viên ở bất kỳ cương vị công tác nào khi vi phạm đều phải bị xử lý nghiêm. Xử lý nghiêm kỷ.
Của Đảng, kỷ luật hành chính, kỷ luật đoàn thể và các hình thức xử lý của pháp luật. Đảng viên vi phạm pháp luật đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự thì cũng phải xem.
và có hình thức xử lý đúng mức không có rút kinh nghiệm chung chung nữa
Triển khai nội dung công tác trong năm 2019, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đồng chí Trần Cẩm Tú.
Yêu cầu các địa phương, đơn vị chú trọng kiểm tra, giám sát toàn diện công tác cán bộ.
Nhất là những cán bộ có biểu hiện tham nhũng, có nhiều đơn thư tố cáo, phản ánh, có dư luận không tốt.
Giám sát cấp ủy, tổ chức Đảng phải gắn với trách nhiệm người đứng đầu, tập trung vào địa bàn.
Lĩnh vực phức tạp, nhạy cảm, dư luận bức xúc để kịp thời phong ngừa, ngăn chặn và khắc phục ngay những vi phạm.
Khuyết điểm khi mới manh nha, nhất là trong các lĩnh vực quản lý đất đai, khoáng sản và đầu tư công.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, phát hiện và xử lý kịp thời, nghiêm minh tình trạng tham nhũng vặt ở địa phương, đơn vị.
Giải quyết rứt điểm, đúng quy định đơn thư tố cáo, khiếu nại, nhất là đơn thư liên quan tới cấp ủy, cán bộ.
Thuộc diện cấp ủy quản lý, phục vụ công tác nhân sự Đại hội Đảng các cấp.